Hôm nay ngày 14 tháng 2, ngày lễ tình nhân Valentine, diễn ra trong thời điểm COVID-19 bùng phát.
Thế nhưng không vì thế mà những người yêu nhau lại không dành cho nhau những điều tốt đẹp nhất.
Những món quà độc đáo lạ mắt được tạo nên từ những ý tưởng sáng tạo chỉ có trong thời dịch cũng theo đó mà ra đời.
Với thông điệp khỏe mạnh mới có sức khỏe để yêu, ngày lễ tình nhân Valentine năm nay thú vị và hài hước hơn mọi năm.
Khi mà thị trường quà tặng ngoài hoa hồng, sô cô la thì còn xuất hiện các bó hoa kèm các vật dụng y tế như khẩu trang hoặc gel rửa tay.
Từ người làm ra các bó hoa độc lạ như vậy, đến những người được nhận quà cũng rất vui vẻ, hạnh phúc.
Ngày lễ tình nhân trở nên đặc biệt hơn bao giờ hết.
Mỗi năm thì làm hoa vẫn bình thường thôi, nhưng riêng năm nay dịch bệnh corona đó.
Nên mình sáng tạo hơn nhiều cái, giống như gửi thông điệp đến người nhận là.
Phải giữ vệ sinh.
Và phải luôn luôn đeo khẩu trang, đó là điều tốt cho sức khỏe mình và cộng đồng.
Bình thường á, mình được nhận hoa thì mình sẽ vứt đi rất là phí.
Năm nay mình nhận được hoa có cả nước rửa tay và khẩu trang thì mình có thể được sử dụng.
Thành ra mình thấy vui và bất ngờ và thiết thực cho cái mùa virus corona này.
Ghi nhận tại những shop hoa đã có thương hiệu và uy tín tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các hoạt động mua bán, giao nhận vẫn bình thường.
Các mẫu hoa nhập từ nước ngoài về với màu sắc độc đáo lạ mắt, giá thành cao.
Vẫn được khách hàng quan tâm đặt mua.
Cái dịch bệnh này thì em nghĩ cũng không cản trở được việc em đến cửa hàng em mua.
Thì hôm nay em thấy là có một số hoa rất là đẹp thì em có chọn một số hoa để em tặng cho bạn gái của em.
Có thể thấy sức tiêu thụ các mặt hàng quà tặng trong dịp Valentine năm nay có giảm so với những năm trước.
Tại các điểm mua bán hoa cũng không còn cảnh đông đúc nhộn nhịp mua bán, trao đổi như trước.
Một phần là do tâm lý người dân lo ngại với dịch bệnh do virus COVID-19.
Mặt khác, nhiều người lựa chọn cách đặt hoa online để hạn chế tiếp xúc.
Với người lạ hoặc tránh những nơi tụ tập đông người.
Ban đầu khi mà em thấy khách không có tới thì cũng có lo lắng một phần.
Nhưng mà sau đó thì lại nhận những cái cuộc điện thoại hoặc là tin nhắn thì mình thấy rằng là.
Người ta vẫn còn quan tâm tới cái dịp lễ, thì chỉ là cái cách thức thì thay đổi thôi.
Lễ tình nhân 14 tháng 2 là dịp mà ai cũng sẽ cảm thấy hạnh phúc nếu được tặng những món quà có giá trị.
Thể hiện sự trân trọng của nửa kia đối với mình.
Những bó hoa với những khẩu trang y tế.
Kèm xe rửa tay diệt khuẩn tuy không có giá trị lớn về mặt vật chất nhưng lại trở thành món quà thiết thực và ý nghĩa.
Đặc biệt sẽ là một kỷ niệm đáng nhớ mà không phải dịp lễ nào cũng có được.